Nhân ngày 8 tháng 3, ngày Quốc tế Phụ nữ, chúng tôi muốn gửi tới quý vị những hình ảnh của nhóm các nhà khoa học nữ.
Thuộc phòng thí nghiệm cúm khoa virus, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Họ là những người phụ nữ đã hy sinh hạnh phúc cá nhân, dành trọn vẹn thời gian cho công việc phân lập virus SARS-CoV-2.
Tạo một bước đi vững chắc trong việc đẩy lùi dịch COVID-19 và nhiều dịch bệnh khác.
Phòng thí nghiệm cúm khoa virus có 11 người thì có tới 9 nhà nghiên cứu là nữ.
Công việc khoa học vốn dĩ đã tốn nhiều thời gian, lại phải chăm lo cho gia đình, con cái.
Trong khi dịch bệnh bắt đầu có dấu hiệu lan rộng ở Vũ Hán.
Chị Hương cùng với những đồng nghiệp của mình đã chạy đua với thời gian để phân lập virus SARS-CoV-2.
Công việc cận lâm sàng này cũng không kém phần nguy hiểm khi các chị phải trực tiếp đối mặt với nguồn lây bệnh.
Khi mà nuôi để cho một con virus sống dậy chẳng hạn, phát triển hơn thì nó là rất là nguy hiểm. Mọi người đều cũng rất là lo lắng khi mà có những cái bệnh dịch, rồi mọi người cũng sợ là có những khi mình tiếp xúc với cả những cái tác nhân gây bệnh thì sẽ nguy hiểm.
Nhưng mà mình về thì mình cũng sẽ phải có những cái trao đổi.
Suốt từ khi có dịch COVID-19 tới nay, các chị phải dồn hết thời gian và tâm sức để vừa đưa ra kết quả xét nghiệm COVID-19 cho các bệnh nhân.
Vừa thực hiện nuôi cấy, phân lập virus để phục vụ việc nghiên cứu.
Quá trình ấy không ít gian nan, nhưng mỗi khi mệt mỏi, các chị lại tự động viên mình.
Bằng những thành quả đạt được sẽ giúp ích rất nhiều cho cộng.
Và cho ngành y. Và mới đây nhất là thành công khi phân lập được virus SARS-CoV.
hai, đưa Việt Nam là một trong bốn quốc gia đầu tiên phân lập thành công virus này.
Với những thành quả này, các chị đã vinh dự được nhận giải thưởng Kovalevskaya 2019.
Khi mà mình đã phân lập và thành công được, đã nhìn thấy được qua kính hiển vi.
Thì là mình thấy là tất cả mọi người đều rất là vui mừng.
Bạn cũng thấy là trên thế giới cũng chỉ có mấy nước mới có thể được làm như thế thôi.
Và Việt Nam mình làm như thế cũng rất là thành công.
Và công sức của mọi người góp vào mới cảm thấy được rằng là có cái kết quả ấy, rất là đáng mừng.
Công việc thầm lặng, ít người biết đến, nhưng đã mang tới dữ liệu quý.
Giúp nghiên cứu các liệu pháp điều trị, phát triển các sinh phẩm chẩn đoán đặc hiệu.
và sản xuất vaccine trong tương lai, giúp cho ngành y ngày càng ghi nhận trên bản đồ y học thế giới.
Với các chị, đó là những món quà tuyệt vời nhất.